Dân, như lời một bài hát, sức như Phù Đổng, cháu con của Bác Hồ đi mở đường tàu thống nhất quê hương.
Cây cầu Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị là nơi ghi dấu những nỗ lực vượt bậc, khắc phục khó khăn gian khổ và sự sáng tạo trong thông tuyến đường sắt Bắc Nam.
Trên dòng sông lịch sử này, lần đầu tiên đội ngũ công nhân đường sắt Việt Nam khôi phục thành công cầu dầm thép.
Có khẩu độ lớn, vượt tiến độ, bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Mở ra một giai đoạn mới về năng lực thi công các công trình đường sắt.
Chiến dịch là phục hồi, khôi phục cái tuyến đường sắt thống nhất.
Đấy phải là ngành rất đóng góp rất lớn, đặc biệt là cán bộ công nhân viên nhà nước.
Mà được giao trong một cái đoạn là hết sức khó khăn và đầy nguy hiểm.
Đấy là cái đoạn từ Cồn Tiên Dốc Miếu cho vào đến Tân An, đấy, vào đến Đà Nẵng.
Đấy là vinh dự.
Mình được làm ở cái đoạn khó khăn nhất, phức tạp nhất, nguy hiểm nhất, nhưng mà chúng ta vượt qua được, hoàn thành cái tiến độ.
Đấy, tôi nói đấy là trong cái thời mà sau khi giải phóng năm 75, đấy là tự hào của ngành đường sắt.
Đến 10 giờ 55 phút ngày 4 tháng 12 năm 1976, mối dây cuối cùng của đường sắt Thống Nhất đã được nối ở km 446 885.
Trong ngày này, chuyến tàu kiểm tra đầu tiên đã xuất phát từ thủ đô Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 31 tháng 12 năm 1976, Chính phủ quyết định tổ chức hai đoàn tàu thống nhất xuất phát cùng lúc tại ga Hà Nội và ga Sài Gòn trong sự phấn khởi của đồng bào chiến sĩ cả nước.

ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn sáu chính phủ quyết định tổ chức hai đoàn tàu thống nhất xuất phát cùng lúc tại gác hà nội và gác sài gòn trong sự phấn khởi của đồng bào chiến sĩ cả nước

Tên gọi thống nhất của đoàn tàu cũng ra đời từ ngày đó. Nó là hiện thân của ước mơ. Non sông liền một dải, dân tộc không còn phân ly, nay đã thành sự thật.
Sau gần 80 giờ lăn bánh, ngày 4 tháng 1 năm 1977, cả hai con tàu đã tới đích, hoàn thành sứ mệnh khai thông tuyến đường sắt Bắc Nam đầu tiên, trong nụ cười, nước mắt của hàng vạn đồng bào.
Những cái bắt tay, những cây ôm thật chặt, đoàn tụ ngay trên sân ga sau 20 năm xa cách.
Gần nửa thế kỷ đã trôi qua, không như ngày này năm xưa phải mất đến 80 tiếng. Ngày nay, các chuyến tàu Bắc Nam có thể chạy trong vòng chưa tới 30 giờ là đến đích.
Và trong tương lai không xa, khi dự án đường sắt cao tốc được hoàn thành, con số 30 sẽ càng rút ngắn lại để thắt chặt hơn nữa sợi dây đoàn kết trải dài đất nước.